Thưa quý vị, những ngày qua tại thành phố Hồ Chí Minh, thời tiết nắng nóng, nhiệt độ có ngày lên tới 42 độ.
Khiến cho vật nuôi chó mèo dễ bị kích động, cắn người và trở nên nguy hiểm hơn.
Nếu như vật nuôi không được tiêm phòng và có mầm bệnh, khi tấn công người sẽ dẫn đến tử vong gần như là 100%.
Theo thống kê của Bộ Y tế, từ đầu năm cho đến nay, cả nước có 26 trường hợp tử vong vì mắc bệnh dại.
Tức là tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Tại khoa khám bệnh Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận hàng trăm người đến tiêm kháng dại mỗi ngày.
Do bị vật nuôi tấn công. Nhiều người chi chít vết thương do chó hoặc mèo cắn.

Ngừa đi. Cũng nói nó không có cắn đâu, nó hiền lắm. Cái xong rồi cái tôi tin, cái tôi mới đi vô tôi khiêng đồ ra thì nó cắn tôi, nó cắn một cái rồi nó thả ra rồi nó cắn tiếp một cái nữa là ba dấu răng mà hai dấu rất là sâu, thấy hả bệnh dại rất là nguy hiểm.
Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, từ đầu năm đến nay,
Mỗi tháng khoảng 10.000 người chủ động đi tiêm vaccine kháng dại sau khi bị chó mèo cắn.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm ghi nhận 7 ca tử.
Vong do bệnh dại, đa số bệnh nhân đến từ các địa phương.
Theo các bác sĩ, điều này ghi nhận một thực trạng đáng lo ngại.
Cần quản lý vật nuôi tránh để lại những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Chí nhiều khi chỉ là một cái vết liếm trên da bị xước hoặc là một vết cắn rất nhỏ.
Nhưng mà nếu như cái động vật tấn công người đó nó có mang virus dại ở trong nước bọt.
Của con chó hoặc con mèo đó thì vẫn có thể truyền virus vào trong người.
Qua cái tổn thương.
Mở ra.
Nuôi chó mèo thì không được thả rông.
Thứ hai nữa là khi mà ấy thì khóa mõm lại.
Thứ ba nữa là nên tiêm ngừa dại cho chó mèo theo cái lịch tiêm của bác sĩ thú y.
Bộ Y tế nhận định trong thời gian tới, nguy cơ lây nhiễm bệnh dại từ động vật sang người.
Vẫn tiếp tục do tỷ lệ tiêm phòng dại trên tổng đàn chó mèo còn thấp.
Công tác quản lý đàn chó mèo còn hạn chế.